Tại Hà Nội, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phối hợp với một số đơn vị liên quan tổ chức hội nghị tổng kết về các hoạt động nâng cao năng lực sơ cấp cứu tại trường học và cộng đồng triển khai tại thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian triển khai dự án từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 6 năm 2019, hơn 10.000 học sinh khối lớp 4, 5 cùng hàng trăm giáo viên tình nguyện viên tại hai thành phố là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được tập huấn sơ cấp cứu tại trường học và cộng đồng. Nhiều hoạt động được tổ chức như ngày hội sơ cấp cứu tại cộng đồng chung cư, tập huấn sơ cấp cứu cho giáo viên đã góp phần làm thay đổi nhận thức của giáo viên và học sinh.
Trước đây thì cái vấn đề sơ cấp cứu học cộng đồng thì chỉ thông qua cái nhân viên y tế của trường học cũng như là cái cán bộ phụ trách cái công tác chữ thập đỏ.
Riêng khi mà có cái dự án nâng cao năng lực sơ cấp cứu trong trường học cộng đồng đó thì qua nhiều cái chuyên đề, qua nhiều cái buổi hội thảo và tập huấn.
Thì cái nhận thức của ngay cả giáo viên và nhận thức của các em học sinh tham gia ngày càng rõ rệt hơn và thể hiện được khẳng định mình trong vấn đề là cùng với là mọi người để chia sẻ được những cái hoạt động tại nhà trường.
Các đại biểu cho rằng để nâng cao năng lực sơ cấp cứu tại trường học và cộng đồng.
Thì việc trang bị kiến thức và kỹ năng sơ cấp cứu, nâng cao năng lực cho giáo viên nhằm phòng chống và giảm thiểu rủi ro do tai nạn thương tích trong cộng đồng.
Cũng như việc xây dựng và triển khai mô hình trang bị kiến thức và kỹ năng sơ cấp cứu trong trường học.
Đề để vận động các sở, ban ngành ủng hộ việc nhân rộng mô hình tại các thành phố lớn vào các năm tiếp theo là việc làm cần thiết.
Sau khi khảo sát đánh giá về cái thay đổi thái độ hành vi thì đã có những có chuyển biến tích cực.
Đặc biệt là cái nhận thức về cái việc mà cần phải trang bị các kỹ năng sơ cấp cứu cho lực lượng trong cộng đồng cũng như trong các trường học.
Thì được các trường cũng như cộng đồng đón nhận một cách rất là tích cực và họ thấy rằng cái đấy nó rất là hữu ích.
Và chắc chắn rằng là đây là cái giai đoạn thí điểm, thì qua cái mô hình này thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục để nhân rộng cái mô hình trong thời gian tới.
Lứa tuổi học sinh là nhóm tuổi rất hiếu động và thường xuyên thích khám phá, chinh phục thử thách.
Môi trường học tập luôn là môi trường an toàn đối với học sinh.
Tuy nhiên cũng không tránh khỏi những yếu tố nguy cơ có thể dẫn đến nhiều loại hình tai nạn thương tích.
Vì vậy, các hoạt động, chương trình, dự án được triển khai với mục tiêu nâng cao năng lực cho giáo viên, học sinh về kỹ năng sơ cấp cứu nhằm phòng.
Chống tai nạn thương tích trong trường học là những hoạt động thiết thực nhằm góp phần chăm sóc sức khỏe cho người dân nói chung và trẻ em nói riêng.